Với Tổng cục Thống kê, quý 1 năm 2017 về quá trình chuyển tiếp từ trường học đến việc làm của thanh niên Việt Nam trong độ tuổi 15 đến 29 tuổi cho thấy.
Hơn 50,5% lao động trẻ có bằng cấp phù hợp với công việc, 26% lao động trẻ có trình độ học vấn cao hơn công việc họ đang làm.
Lao động trẻ có trình độ học vấn thấp hơn công việc họ đang làm.
Lao động trẻ có trình độ đại học cần trung bình 7,3 tháng để chuyển tiếp.
Từ trường học sang công việc ổn định.
Lao động trẻ có trình độ trung học phổ thông cần tới 17,8 tháng để chuyển tiếp.
Từ góc độ thị trường lao động, thông tin về thị trường lao động Việt Nam của Viện Khoa học Lao động Xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Quý 3 năm 2016, cả nước có 1,1 triệu lao động trẻ thất nghiệp.
Trong đó, tỷ lệ thất nghiệp cao nhất thuộc về nhóm trình độ cao đẳng chuyên nghiệp.
8,36%, thất nghiệp ở nhóm đại học trở lên là 4,2.
Thất nghiệp ở nhóm trung cấp chuyên nghiệp là.
3,79%, tỷ lệ thất nghiệp ở thanh niên là 7,8.
Tăng so với quý 2 năm 2016 và cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Riêng tỷ lệ thất nghiệp trong thanh niên thành thị là 8,9.
Gần gấp 4 lần tỷ lệ thất nghiệp chung.
Những con số này cho thấy việc tận dụng hết tiềm năng và năng suất của lao động trẻ vẫn còn hạn chế.
Đáng chú ý là trình độ học vấn càng cao thì tỷ lệ thất nghiệp càng cao. Thưa ông, theo kết quả điều tra của Tổ chức Lao động Quốc tế về quá trình chuyển tiếp từ trường học đến việc làm của thanh niên Việt Nam trong độ tuổi từ 15 đến 29 tuổi thì có hai vấn đề nổi bật. Thứ nhất đó là có sự chưa phù hợp giữa trình độ của lao động trẻ và yêu cầu của công việc. Hay nói cách